Vấn đề an ninh năng lượng tại châu Âu đang ngày càng trầm trọng hơn sau khi hàng loạt sự cố rò rỉ được phát hiện trên các tuyến đường ống dẫn khí đốt từ Nga qua biển Baltic.
Điện Kremlin mới đây đã nhận định sự cố rò rỉ trên hai tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và dòng chảy phương Bắc 2 dường như là kết quả của hành động khủng bố do nhà nước bảo trợ.
Hiện Nga và nhiều nước châu Âu đã mở cuộc điều tra về các sự cố rò rỉ.
Cho đến nay, Thụy Điển và Đan Mạch đã phát hiện 4 đoạn rò rỉ trong hai tuyến đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và dòng chảy phương Bắc 2.
Trong đó có hai điểm nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Thụy Điển và hai điểm nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Đan Mạch.
Công ty Nord Stream AG vận hành hệ thống các đường ống dòng chảy phương Bắc cho hay có thể sử dụng đến nhóm sửa chữa đường ống và can thiệp dưới biển để xử lý các sự cố.
Kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, dòng chảy phương Bắc 1 và 2 đã trở thành tâm điểm trong cuộc chiến năng lượng giữa Nga và châu Âu.
Vào đầu tháng 9, tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga thông báo đóng vô thời hạn đường ống dòng chảy phương Bắc 1 đưa khí đốt từ Nga tới Đức qua biển Baltic.
Trong khi đó, dự án dòng chảy phương Bắc 2 vốn hoàn thành vào tháng 9 năm ngoái, nhưng do xung đột tại Ukraine, Đức đã quyết định dừng quá trình phê duyệt dự án từ hồi cuối tháng